Vâng thưa quý vị, trên địa bàn thành phố Hà Nội lại xảy ra vụ cướp tài sản hết sức manh động.
Hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà một người dân, nổ súng và cướp đi số tiền 200 triệu đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ.
Sau chưa đầy 24 giờ gây án.
Hai đối tượng gây án bị bắt gồm Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trăm sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, khi thấy tài khoản Facebook Hoàng Hường bán hàng online có địa chỉ tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Thạch Thất, Hà Nội hay đưa nhiều hình ảnh tiền mặt, Trâm và Hào đã bàn bạc và đột nhập vào nhà để cướp tài sản.
Chúng chờ cơ hội đến khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 1 đã đột nhập vào khống chế bảo vệ.
Tiếp đó hai đối tượng xông vào phòng ngủ của vợ chồng chị Hường.
Hào cầm súng nổ một phát lên trần nhà, Trâm cầm dao đe dọa và khống chế vợ chồng chị Hường cướp đi 200 triệu đồng.
Sau đó chúng đã dùng băng dính quấn trói vợ chồng chị Hường vào ghế.
Đồng thời đe dọa và yêu cầu vợ chồng chị Hường chuyển 5 tỷ đồng vào tài khoản của Hào trước mười hai h ngày mười sáu tháng 1.
Nếu không sẽ giết cả nhà chị Hường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với cục cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Đến khoảng mười 6 giờ cùng ngày, Hào và Trâm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 48 viên đạn, một dao nhọn.
9 triệu đồng, ba điện thoại di động và ba đôi găng tay.